Thực hiện mục tiêu xóa đói giảm nghèo tại khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc ít người.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Chiều ngày 11 tháng 9, tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Bộ Công Thương đã tổ chức lễ khánh thành công trình điện lưới quốc gia.
Tại xóm Cao Biển, xã Phú Thượng, huyện Võ Nhai.
Đây là xóm đặc biệt khó khăn cuối cùng của tỉnh Thái Nguyên, đường sử dụng điện lưới quốc gia.
nằm trong dự án cấp điện nông thôn lưới điện quốc gia tỉnh thái nguyên giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Công trình có quy mô xây dựng gồm đường dây trung thế dài hơn 5,6 km, một trạm biến áp 100 kV và gần 10 km đường dây 0,4 kV.
với tổng mức đầu tư gần 11,6 tỷ đồng.
Trên này là cái địa bàn vùng núi, vùng sâu, vùng xa, các đường đi thì khó khăn, đồi núi, nhưng mà cũng được nỗ lực của chính quyền địa phương.
Các cấp các ngành.
Đã tạo điều kiện về công tác xây dựng thi công. Đến giờ phút này là cũng đóng điện được hoàn thành 100%.
Cao Biền là một trong những xóm bản khó khăn nhất xã Phú Thượng với 100% là người đồng bào dân tộc Giao.
Có điện lưới quốc gia là tiền đề vững chắc để xây dựng nông thôn mới đạt hiệu quả và góp phần giữ vững quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Đây là cái xóm bản cuối cùng của tỉnh Thái Nguyên là có điện lưới quốc gia.
Để có được cái này thì cấp ủy Đảng, chính quyền.
Từ huyện đến xã rồi là đến tỉnh thì đều quyết tâm với lại ngành điện là có một cái giải phóng mặt bằng.
Rồi vận động tất cả các tầng lớp nhân dân ủng hộ theo chương trình này.
Điện về bản xa không chỉ làm thay đổi đời sống tinh thần của người dân mà còn mở ra hy vọng.
Hứa hẹn giảm đi cái đói nghèo, từng bám lấy nhiều thế hệ người dân nơi đây.
Niềm vui nhân đôi khi nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh cũng đã chung tay góp sức.
Ủng hộ những vật phẩm như quần áo, TV, nồi cơm điện và đặc biệt có đơn vị tài trợ 10 con bò giống.
Đây là nguồn sinh kế đáng kể cho các hộ dân vùng cao, vùng đặc biệt khó khăn này.
Chúng tôi vui lắm, giờ có điện thì làm gì cũng sáng, các cháu học bài đỡ khổ hơn.
Nhất nữa là hôm nay chúng tôi lại được tặng cả bò giống nữa.
Chúng tôi xin được cảm ơn Đảng và Chính phủ đã mang ánh sáng về cho thôn bản.
Đơn vị chúng tôi đóng quân trên địa bàn.
Huyện Võ Nhai cũng là một cái xã lân cận, như đặc biệt cái xã Phú Thượng này là một xã rất là khó khăn.
Nhưng mà đã được Đảng và Nhà nước quan tâm kéo lưới điện về nông thôn.
Thì đơn vị chúng tôi thấy là cái nên có những cái ý nghĩa để đóng góp.
Chúng tôi đóng góp và tặng cho bà con 10 con bò trị giá 200 triệu đồng.
Để cho bà con phát triển kinh tế ngày càng tốt đẹp hơn.
Với người dân Cao Biền, được sử dụng nguồn điện lưới quốc gia là món quà ý nghĩa.
Mà Đảng, Nhà nước và chính quyền địa phương mang lại.
Điện về mang theo cho họ thêm nhiều hy vọng và tin tưởng vào cuộc sống tương lai ngày một tươi sáng hơn.